Hôm nay, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện và thu giữ hơn 3 tấn thịt lợn bẩn đang trên đường đi tiêu thụ.
Điều đáng chú ý là số thực phẩm này đã bốc mùi hôi thối và nếu như không bị thu giữ thì số lượng thực phẩm này sẽ được tuồn vào các hàng quán.
Và qua quá trình phù phép sẽ được bán cho người tiêu dùng thì không biết hậu quả của nó sẽ như thế nào.
2 tấn thịt lợn bẩn, bốc mùi, không rõ nguồn gốc xuất xứ là tang vật mà Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Chi cục Thú y thành phố bắt giữ. Toàn bộ số tang vật trên do ông Cao Trí Đông làm chủ.
Qua kiểm tra, toàn bộ số hàng trên không có giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm, chủ cơ sở cũng không có giấy phép kinh doanh.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt quả tang xe ô tô do Nguyễn Tiến Dũng ở phường Tào Xuyên, thành phố Thanh Hóa điều khiển.
Chở gần 1 tấn bì lợn không có nguồn gốc xuất xứ.
Theo lời khai của lái xe Nguyễn Tiến Dũng, toàn bộ 9 bao bì lợn ôi thiêu này được mua từ Nghệ An về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho đội quản lý thị trường số 1 tiến hành xử lý tiêu hủy theo quy định.